Trong khi vụ công trình hàng trăm tỷ đồng xây dựng không phép trên đất vàng mà truyền hình nhân dân đã có phản ánh.
Đang được cơ quan chức năng xử lý, thì cũng chính tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Lại có một công trình trung tâm dạy lái xe ô tô quy mô lớn xây dựng trái phép.
Đang khiến cho bà con địa phương vô cùng bức xúc.
Theo tìm hiểu, vào quý 4 năm 2018, Trung tâm dạy nghề lái xe Sài Gòn xây dựng một số công trình hạng mục.
Phục vụ dạy lái xe ô tô ở khu phố Thiên Bình, phường Tam Phước, thành phố Biên Hòa.
Sau khi phát hiện công trình xây dựng trái phép, chính quyền địa phương đã lập biên bản yêu cầu ngưng thi công và giữ nguyên hiện trạng.
Sau đó, đầu năm 2019, chủ đầu tư có công văn xin cấp giấy phép xây dựng có thời hạn.
Đối với công trình trung tâm sát hạch lái xe loại 2 tại vị trí trên.
Tuy nhiên, khi chưa được sự chấp thuận, chủ đầu tư đã cố tình tiếp tục tiến hành đổ bê tông.
Làm đường giải đá cấp phối nội bộ, bó vỉa trái phép. Trong quá trình mà xử lý của góc độ địa phương quyết liệt, nhưng mà đối với cái trung tâm dạy nghề lái xe Sài Gòn, người ta cứ là cố tình lén lút để đầu tư xây dựng. Thì với cái biện pháp căn cơ với đó thì địa phương và.
Trước vụ việc trên, tiếp xúc với phóng viên truyền hình nhân dân vào ngày 1 tháng 11.
Nhiều người dân ở đây bày tỏ bức xúc.
Quy mô rất là lớn. Người dân xây một cái căn nhà để ở thì đã không đúng quy trình là phải cưỡng chế rồi.
Là phải đập phá. Còn như cái công trình lớn như thế này và quy mô lớn.
Thì chúng ta cũng phải làm sao dứt khoát, phải cưỡng chế để cho nhân dân họ không bức xúc.
Đến nay, chính quyền thành phố Biên Hòa đã ban hành quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Quyết định cưỡng chế buộc Trung tâm dạy nghề lái xe Sài Gòn phải khôi phục lại hiện trạng ban đầu.

Thủ tục xong thì phòng tư pháp đã thẩm định và tới cuối tháng 5.
Thì ủy ban đã ban hành quyết định áp dụng biện pháp khắc phục hậu quả.
Đối với trường hợp vi phạm này.
Qua đó là thấy được cái sự kiên quyết của lãnh đạo của thành phố.
Đối với trường hợp vi phạm và cố tình vi phạm.
Để góp phần chấn chỉnh tình trạng xây dựng trái phép trên địa bàn thành phố Biên Hòa.
Chính quyền thành phố cần kiên quyết tháo rỡ công trình trên.
Cũng như các công trình xây dựng trái phép khác.
Ngoài ra, ngành chức năng cần phải ngăn chặn ngay từ đầu.
Và tăng cường tuyên truyền đến cá nhân tổ chức.
Trong chấp hành các quy định pháp luật về trật tự xây dựng.